Với chiêu thức quảng cáo dạy lái xe giá rẻ, bảo đảm sẽ đỗ 100% trên các trang mạng xã hội.
Trường Đào tạo và Sát hạch lái xe Đại học Phòng cháy chữa cháy Bộ Công an có địa chỉ tại 263A đường Phan Chu Trinh.
Phường Tân Lợi, thành phố Buôn Ma Thuột đã lôi kéo hàng trăm người dân ở Đắk Lắk và các tỉnh lân cận đăng ký học ở đây.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại Đắk Lắk.
Những ngày qua, hàng trăm học viên đang theo học bằng lái xe ô tô đã kéo đến văn phòng tuyển sinh của trường đào tạo thi sát hạch lái xe.
Tại số 263A đường Phan Chu Trinh, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk để đòi lại quyền lợi do đã nộp học phí tại trung tâm nhưng không được học.
Thế nhưng văn phòng vẫn luôn trong tình trạng đóng cửa, cài then, các số điện thoại của văn phòng không thể liên lạc được.
Qua mạng xã hội Facebook là người ta quảng cáo. Quảng cáo thì thứ nhất là mình thấy giá cả hợp lý.
Mình thấy là cái bảng hiệu là của Bộ Công an phòng cháy chữa cháy thì mình không phải lo cái gì.
Đã có của người nhà nước người ta đã quản lý rồi.
Nhưng mà mình không ngờ đến ngày hôm nay sự việc ra như thế này.
Thứ nhất là ở trên giấy tờ của trường thì có ghi rõ là của Bộ Công an, của trường Đại học Phòng cháy chữa cháy.
Khi đến nộp hồ sơ thì chi phí của bọn em phải trả ra là 8,5 triệu.
Và bên trường họ cam kết sẽ ra bằng trước Tết.
Và sẽ tổ chức thi ở tỉnh Đắk Lắk.
Và tất cả những cái chi phí không phát sinh thêm.
Cộng với là vấn đề về bao đậu, đã đến nộp hồ sơ ở đây là sẽ đậu.
Theo tìm hiểu của phóng viên, trường đào tạo thi sát hạch lái xe mạo danh này đi vào hoạt động từ tháng 9 năm 2000.
Đến nay đã có trên 400 học viên ở Đắk Lắk và các tỉnh lân cận đến đăng ký nhập học.
Lo lắng trung tâm lừa đảo, người dân đã tìm đến cơ sở này.
Nhưng đã đột ngột đóng cửa.
Các số điện thoại đều ngừng hoạt động.
Dòng chữ trường Đại học Phòng cháy chữa cháy của Bộ Công an cũng đã bị rạch bỏ.
Trang web hoạt động quảng cáo của công ty đã tạm thời bị khóa. Ngay khi mà có cái phản ánh của.